Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã đến thăm và kiểm tra công tác phòng chống bão lụt tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã đến xã Xuân Sơn, nơi hiện tại vẫn còn nhiều khu vực bị ngập nước.
Thăm hỏi các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và gia đình chính sách.
Phó Thủ tướng động viên và chia sẻ những khó khăn mà nhân dân đang phải gánh chịu.
Đồng thời đề nghị địa phương tiếp tục khắc phục khó khăn, nỗ lực hơn nữa.
Chung tay cùng bà con nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên tai để sớm ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Thanh Hóa tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình mưa lũ.
Để chủ động ứng phó, phân công kịp thời, hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Rút kinh nghiệm từ thực tế để chuẩn bị ứng phó thật tốt trước các trận mưa lũ hoàn lưu sau bão và áp thấp nhiệt đới.